Từ một mảnh đất gần cửa sông vắng vẻ hoang sơ ban đầu, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh ngày nay đã chuyển mình mạnh mẽ.
Trở mình thành một vùng đất dân cư đông đúc, không ngừng phát triển về mọi mặt đời sống.
Xuân này mời quý vị cùng phóng viên truyền hình nhân dân đến với vùng nông thôn mới Nhà Bè để cảm nhận rõ hơn về sự đổi thay nơi đây.
Là huyện ngoại thành nằm về phía đông nam của thành phố, Nhà Bè có vùng sông nước hữu tình với hệ thống sông rạch kết nối đến nhiều quận huyện trong thành phố.
Chính vì thế mạnh của thiên nhiên đã tạo lợi thế lớn để Nhà Bè phát triển nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Một trong những thành công của Nhà Bè trong xây dựng nông thôn mới đó là xây dựng được các mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Hợp tác xã Hiệp Thành, xã Hiệp Phước với nhiều mô hình nông nghiệp mà mỗi xã viên ở đây đều tìm ra hướng phát triển của mình, khai thác hiệu quả điều kiện tự nhiên ở địa phương.

Sau hơn 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, thành quả mà huyện Nhà Bè đạt được chính là tạo được sức mạnh đoàn kết trong toàn dân, mọi người tích cực giúp nhau giảm nghèo bền vững, chính quyền khuyến khích người dân làm giàu chính đáng.
Kinh tế phát triển, người dân có điều kiện cùng chính quyền đầu tư xây dựng hạ tầng khang trang và đoàn kết bảo vệ an ninh trật tự tại địa phương.
Chính quyền và người dân nơi đây chắt chiu cho từng thành quả từ đôi tay khối óc với một tình yêu quê hương tha thiết.
Vẫn còn đó những khó khăn đang chờ đợi miền đất này ở tương lai, nhưng phát huy truyền thống huyện anh hùng.
Đặc biệt là trong thời kỳ đổi mới, trên con đường xây dựng nông thôn mới, huyện Nhà Bè đang ngày một khẳng định vị thế của mình.
Là một phần không thể tách rời của thành phố mang tên Bác.